Để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho người dân, Công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện đo nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế.
Đối với những người tham gia điều khiển các phương tiện giao thông. Đây là một phương pháp mới đã nhận được đồng tình rất cao của người dân.
Mô hình kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế hiện nay được Công an thành phố triển khai ở tất cả các đơn vị.
Đây là mô hình kiểm soát nồng độ cồn được tiến hành tại các trạm cảnh sát giao thông hoặc tại một điểm trên đường.
Nhưng phải đảm bảo thuận lợi cho việc tổ chức triển khai kiểm soát, xử lý vi phạm và không gây ủng tắc giao thông.
Kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế, tạo sự thoải mái cho người tham gia giao thông.
Kiểm tra nồng độ cồn trên quốc tế thì kiểm tra rất là nhanh và chính xác các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Chúng tôi tập trung xử lý cái này đạt hiệu quả rất cao và tạo tiếng vang trên địa bàn thành phố.
Với quy trình mới này, lái xe ô tô từ 12 chỗ trở xuống và xe tải.
Từ 3,5 tấn trở xuống vẫn ngồi trên xe để test nhanh.
Thông qua việc nói chuyện thông thường để xác định có sử dụng rượu bia hay không.
Nếu không vi phạm, cảnh sát giao thông sẽ nói lời xin lỗi và cảm ơn rồi hướng dẫn người dân đi tiếp.
Cái lợi ích thứ nhất của đo nồng độ cồn quốc tế này là nó là an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tham gia làm công tác ngoài đường.
Và thứ hai là nó tạo tâm lý thoải mái cho người vi phạm lúc mà đi vào kiểm tra nồng độ cồn, người ta không có bị khó chịu.
Tôi thấy kiểm tra này là rất là tốt.
Mấy anh nên kiểm tra thường xuyên để cho lấy cái an toàn giao thông trên đường cho cánh tài xế của tôi.
Dạ, tôi thấy phương tiện mà theo tiêu chuẩn quốc tế là rất hay, hiệu quả.
Thì mọi người không bị lây, nó bị gì đó truyền bệnh.
Thấy anh đây kiểm tra nồng độ cồn vậy thì rất tiện cho tụi em.
Chỉ là tấp xe vô rồi ngồi tại chỗ và miễn thổi thì có ai có lỗi thì xuống giải quyết, còn không có thì đi luôn.
Là em làm không có mất thời gian nhiều.
Nếu phát hiện có vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cảnh sát giao thông sẽ đưa người lái xe vào khu vực xử lý, kiểm tra giấy tờ và dùng máy đo nồng độ cồn ở chế độ đo định lượng có ống thổi để kiểm tra, xác định mức độ vi phạm, lập biên bản xử lý theo quy định.